Thưa quý vị, có thể khẳng định rằng ma túy đã để lại những hậu quả khôn lường.
Và mới đây, sau khi sử dụng trái phép chất ma túy, một đối tượng đã có hành vi đe dọa giết người.
Đối tượng ngay lập tức đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Đối tượng là Nguyễn Thanh Phi, trú tại thôn Nhơn Hội, xã An Hòa Hải.
Trước đó, các đối tượng Phi cùng Huỳnh Hữu Vinh và Trần Trương Tâm.
Thường trú tại xã An Hòa Hải, huyện Tuy An, rủ nhau góp tiền đi mua ma túy về nhà Phi sử dụng.
Sau khi ngáo đá, Phi đã đuổi đánh và đổ can xăng đe dọa đốt, giết em gái ruột.
Do được mọi người kịp thời phát hiện, can ngăn nên rất may hậu quả chưa xảy ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy An đã bắt tạm giam Huỳnh Hữu Vinh và Trần Trương Tâm.
Để điều tra về tội danh tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.